Liên quan đến tiến độ lập kế hoạch bảo trì đường bộ năm 2019, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam khẩn trương hoàn thành công tác thẩm định và phê duyệt dự án đầu tư các công trình sửa chữa, đồng thời phải có thứ tự ưu tiên, bảo đảm hài hòa giữa các địa phương và vùng miền.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam khẩn trương xây dựng kế hoạch bảo trì quốc lộ năm 2019, đảm bảo các quy định của công tác bảo trì và yêu cầu về đảm bảo an toàn giao thông.
Thời gian trình duyệt kế hoạch bảo trì phải đảm bảo yêu cầu để có thể phê duyệt ngay sau khi có số liệu về khả năng cân đối vốn năm 2019 của nhà nước.
Quá trình xây dựng kế hoạch bảo trì phải ra soát theo các kết luận của thanh tra, kiểm toán để đảm bảo đúng quy định.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam phải lưu ý sắp xếp thứ tự ưu tiên tình trạng hư hỏng của công trình ảnh hưởng đến an toàn giao thông, đồng thời cần đảm bảo sự hài hòa giữa các địa phương và vùng miền.